hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Banh tẩm đường không có ngày sản xuất, snack bim bịch, mít sấy đã hết hạn sử dụng. Hay xí muội ba cậu bé có mã vạch tại Trung Quốc nhưng được dán nhãn sản xuất tại Hà Nội. Và nhiều mặt hàng bánh kẹo khác cũng không rõ nguồn gốc.
Tất cả đều là hàng kém chất lượng được cơ quan chức năng phát hiện sáng nay tại cơ sở kinh doanh bán kẹo Hoàng Thị Linh Kha, hẻm Vạn Tường, thành phố Quảng Ngãi.
Chúng tôi phát hiện là có một số bánh kẹo là hết hạn sử dụng.
Và có một số bánh kẹo xuất xứ từ Trung Quốc.
Đối với vấn đề vi phạm trên thì cơ sở cũng hợp tác tốt và chấp nhận những cái hành vi vi phạm là đã để một số hàng hết hạn sử dụng ở cơ sở và chưa tiêu hủy theo đúng quy định.
Đây là lần thứ ba cơ sở kinh doanh bánh kẹo Hoàng Thị Linh Kha vi phạm kinh doanh hàng kém chất lượng.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ sở không có giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Các điều kiện bảo quản hàng hóa không đảm bảo theo quy định.
Đoàn thanh tra liên ngành đã tịch thu và niêm phong toàn bộ hàng hóa không rõ nguồn gốc này. Về hướng xử lý thì chúng tôi sẽ niêm phong cái hàng mà không có hạn sử dụng giao cho chủ cơ sở quản lý, và cái hàng hết hạn cũng như thế, bởi vì số lượng nó nhiều quá, cái khối lượng nó.
khi mời ngày hai mươi bốn mời ngày hai mươi bốn tháng chín mời chủ quốc sở lên tiếp tục xử lý
Đoàn thanh tra liên ngành tỉnh Quảng Ngãi sẽ căn cứ vào quy định của Nghị định 178 về xử lý vi phạm hành chính lĩnh vực thực phẩm để có hình thức xử phạt đối với cơ sở này.
Đồng thời sẽ yêu cầu đình chỉ kinh doanh cơ sở bánh kẹo Hoàng Thị Linh Kha vì đã vi phạm nhiều lần.